Cho bất kỳ thử thách nào. Ovaltine 2 lần canxi mới, vị mới, thức uống sữa lúa mạch.
Thưa quý vị, dậy thì là giai đoạn trẻ có sự thay đổi về thể chất, tâm sinh lý.
Vì vậy, việc quan tâm chăm sóc và dạy con ở tuổi dậy thì cần phải thực hiện nghiêm túc và khoa học.
Trong đó phần giáo dục giới tính là nhạy cảm nhất.
Các bậc phụ huynh phải hết sức khéo léo để trẻ tiếp thu đúng mà vẫn không cảm thấy xấu hổ.
Nếu quý vị đang gặp khó khăn về việc này, hãy lắng nghe những chia sẻ của chuyên gia, bác sĩ đến từ khoa nhi, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, giáo dục giới tính ở tuổi dậy thì là một trong những vấn đề hết sức quan trọng.
Bác sĩ có thể cho biết vì sao ở tuổi dậy thì trẻ lại có sự quan tâm về giới tính ạ?
Ở cái lứa tuổi này, khi có sự thay đổi cả về thể chất và tâm lý thế thì trẻ sẽ có sự tò mò nhất định.
Họ trẻ muốn khám phá nhiều hơn về cơ thể mình, về cái sự hứng thú với bạn khác giới và đặc biệt là tò mò về cái vấn đề quan hệ tình dục.
Khi mà trẻ có sự tò mò mà lại không có một cái được trang bị đầy đủ kiến thức, hiểu biết để làm sao mình có thể là phát triển bản thân mình một cách hoàn thiện nhất.
Cũng như là có những cái mối quan hệ bạn bè.
Hoặc là tình yêu đẹp, an toàn thì sẽ dẫn đến những cái hệ lụy rất là nghiêm trọng.
Ví dụ như trẻ có thể có những cái hành vi liên quan đến quan hệ tình dục sớm hoặc là không an toàn, dẫn đến có những sự tổn thương nhất định về thể chất của trẻ.
Thực tế hiện nay thì có rất là nhiều bậc phụ huynh thì gặp khó khăn trong vấn đề chia sẻ hay là nói chuyện với con về vấn đề giới tính.
Bác sĩ có những cái lời khuyên như thế nào đối với các bậc phụ huynh ạ?
Lời khuyên dành cho các bậc phụ huynh có con em trong lứa tuổi vị thành niên thì thực tế ra thì chắc chắn đây là sẽ một cái giai đoạn khủng hoảng khi mà mình.
Rõ ràng mình cũng đã trải qua những cái giai đoạn giống như con rồi, nhưng mà không hiểu tại sao cái lứa tuổi bây giờ với sự phát triển của các mạng mạng internet này, phát triển của công nghệ khoa học này.
Cảm thấy nó khác với mình ngày xưa nhiều như thế.
Thì cái việc đầu tiên để bố mẹ có thể chia sẻ được với con ấy thì đó chính là bố mẹ phải có một cái nhìn cởi mở hơn với cái thế hệ bây giờ. Đó.
Chính mình không sợ, nhắc mình không sợ đối đầu.
Và đến cái vấn đề quan hệ tình dục ở trẻ vị thành niên thì lúc đấy mình mới thoải mái tâm lý để chia sẻ cùng đứa con được.
Tất nhiên là có những bố mẹ là kể cả cố gắng mấy rồi cũng chưa thể làm được.
Thì cái việc mà đồng hành cùng thầy cô, nhà trường cũng rất quan trọng.
Bởi vì con thì không chỉ học từ phía bố mẹ nữa mà còn phải học và đón nhận những cái thông tin đấy từ phía bên nhà trường và từ chính xã hội của mình hiện tại.
Vâng, thưa bác sĩ, trong trường hợp mà các bậc phụ huynh có cái sự phát hiện là con em mình đang có những cái rung động hay là cảm mến đối với bạn khác giới.
Thì lúc này.
Theo bác sĩ, các bậc phụ huynh nên làm gì ạ?
Thực ra rất là cái việc mà các con rung động với các bạn khác giới ở những cái giai đoạn dậy thì là một chuyện hết sức tự nhiên.
Thì cái đầu tiên bố mẹ hãy coi tôn trọng cái sự tự nhiên đấy.
Con hoàn toàn có thể cảm mến một người nọ, người kia hoặc là bạn nọ, bạn kia.
Nhưng mà cái điều quan trọng ấy, bố mẹ sẽ phân tích với con rằng là ở giai đoạn như này, cơ thể con đang phát triển như thế này.
Thì khi mà con có một tình cảm với một bạn nào đó.
Thì chúng ta sẽ làm gì để cho tình cảm đấy trở nên đẹp đẽ hơn?
Ví dụ như chúng ta sẽ cùng nhau giúp đỡ các bạn ấy học tập trở nên tốt hơn này, cùng đồng hành vui chơi này.
Tham gia những các hoạt động này. Đó.
Và tất nhiên là không thể nào cấm trẻ là con chỉ được coi là bạn thôi, không được yêu.
Các bạn hoàn toàn cũng có thể được yêu nhưng hướng dẫn cho con là có thể yêu một cách rất là trong sáng. Đó.
Và nếu thực sự là con rất mong muốn là quan hệ tình dục thì phải biết được cái nguy cơ xảy ra nếu con quan hệ tình.
Sớm hoặc quan hệ tình dục không an toàn sẽ dẫn đến hậu quả như nào và đưa cho con những cái thông tin đó để con được lựa chọn.
Vâng, một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ cụ thể của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Điều đầu tiên khi dạy con tuổi dậy thì chính là sức khỏe giới tính.
Phụ huynh hãy dạy con hiểu được sự thay đổi về mặt sinh lý và chăm sóc trẻ em thật tốt trong giai đoạn này.
Những thay đổi này là vấn đề bình thường, tự nhiên nên con không cần hoảng sợ hay lo lắng vì điều đó.
Nếu con có điều gì e ngại, hãy tâm sự với cha mẹ.
Sự thiếu hiểu biết giới tính của trẻ có thể dẫn đến tình trạng mang thai sớm.
Hiện nay, ở Việt Nam đang đứng thứ 5 về tình trạng phá thai ở tuổi dưới 18.
Nguyên nhân chính là cách dạy con sai lầm của một số bậc phụ huynh khiến trẻ còn thiếu hiểu biết về vấn đề quan hệ tình dục.
Điều này rất nghiêm trọng, sẽ ảnh hưởng đến tình trạng sức khỏe, đặc biệt có thể khiến trẻ bị lây nhiễm HIV.
Vì thế thay vì ngăn cấm, bạn hãy cùng con trò chuyện và trao đổi những điều này.
Giúp con hiểu rõ tâm sinh lý của mình trong giai đoạn tuổi dậy thì.
Dạy con tuổi dậy thì rất quan trọng.
Chúng tôi hy vọng những thông tin được chia sẻ trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay sẽ mang lại nhiều hữu ích cho các bậc phụ huynh.
Còn bây giờ, thời lượng dành cho chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.